Phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi dầu khí PVTech, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam bước sang phần tranh luận với Viện Kiểm sát đề nghị mức án cho 4 bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội, việc làm của các bị cáo để lại hệ lụy rất lớn, gây thất thoát tiền của nhà nước, để lại thiệt hại xấu về kinh tế.
Căn cứ tài liệu điều tra đủ căn cứ xác định cáo buộc đối với các bị cáo về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của Trần Trung Chí Hiếu, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVTech là vô cùng nghiêm trọng.
Và để lại hậu quả lớn. Bị cáo đã chủ động đề ra chủ trương để cấp dưới thực hiện, gây thiệt hại lớn cho tài sản nhà nước.
Ngoài ra, bị cáo Hiếu còn có hành vi nhận hối lộ.
Tuy nhiên, tại phiên tòa, bị cáo thành khẩn khai báo, nhận một phần sai phạm với tư cách là người đứng đầu, nhân thân tốt.
Gia đình bị cáo tự nguyện khắc phục hậu quả nên Viện Kiểm sát đề nghị mức án 12 đến 13 năm tù về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ. Tổng hợp hình phạt chung là 27 đến 29 năm tù.
Đối với tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo Đào Ngọ Hoàng, cựu trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTech, Vũ Phương Nam, 39 tuổi, nguyên kế toán trưởng PVTech.
Và Đỗ Văn Hồng, 51 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc.
Lần lượt bị đề nghị mức án.
Từ 9 đến 11 năm tù, 8 đến 10 năm tù và 10 đến 11 năm tù.